Còn công an tp Hcm cho biết đang tạm giữ hình sự 7 thanh thiếu niên có hành vi dùng dao, bình xịt hơi cay.
Gây ra hàng loạt vụ cướp manh động.
Kẻ cầm đầu băng nhóm được xác định là đối tượng Nguyễn Văn Tâm, 17 tuổi, quê Bình Dương.
Từ tháng 1 năm 2022 đến nay, băng nhóm này với các thành viên đều có tuổi đời còn rất trẻ.
Một số vẫn còn là học sinh, đã thực hiện khoảng 20 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Trong đó có vụ giật điện thoại xịt hơi cay người phụ nữ gần Aeon Tân Phú.
Và kéo ngã người đi đường ở huyện Hóc Môn.
Thủ đoạn của nhóm này là chạy xe máy rão quanh trên các tuyến đường ít người qua lại.
Tìm người có tài sản để đeo bám, sau đó áp sát cướp tài sản.
Trong nhiều trường hợp, nhóm này còn sử dụng hung khí như dao, bình xịt hơi cay.
Và vật giống súng uy hiếp nạn nhân để cướp tài sản, túi xách nữ trang.
Tài sản sau khi cướp được sẽ được mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Sau thời gian theo dõi, rạng sáng ngày 9 tháng 3.
Trinh sát đội 3 phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Tân Phú.
Đeo bám bắt giữ Tâm cùng hai nghi phạm khác tại khu vực chợ Bình Điền.
Từ lời khai của Tâm, cảnh sát mở rộng điều tra bắt giữ các thành viên còn lại của băng cướp.
Theo lời khai của nhóm này, Công an tp Hcm đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ việc.